Chiều nay ngày 27 tháng 12, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã có buổi làm việc thông báo kết quả kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo nghiên cứu.
Quán triệt, cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng gắn với tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh của Ban Cán sự Đảng Kiểm toán Nhà nước.
Theo báo cáo của đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị, năm 2016, Ban cán sự Đảng và Ban Thường vụ Đảng ủy Kiểm toán Nhà nước.
Đã thường xuyên phối hợp tốt trong lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt và tổ chức thực hiện các nghị quyết, chỉ thị, quy định, quyết định của Đảng.
Trong quá trình thực hiện, Đảng bộ Kiểm toán Nhà nước đã có những cách làm hay, sáng tạo, nhận thức đúng tầm quan trọng.
Của việc tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền, triển khai thực hiện các nghị quyết chỉ thị của Đảng gắn với công tác chuyên môn.
Đoàn kiểm tra đánh giá, sau một năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, Đảng bộ Kiểm toán Nhà nước đã có sự chuyển biến tích cực.
Từ nhận thức đến hành động. Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm vẫn bộc lộ một số hạn chế như việc xây dựng kế hoạch.
Chương trình hành động vẫn mang tính hình thức, còn né tránh, ngại va chạm trong tự phê bình và phê bình theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu trong thời gian tới, cán bộ công chức ngành kiểm toán nhà nước phải xác định được trọng tâm.
Trọng điểm trong công tác chuyên môn đi liền với phục vụ mục tiêu chính trị, tăng cường các cuộc kiểm toán nhằm kịp thời phát hiện ra các kẽ hở.
Trong chính sách nhà nước, góp phần giảm thiểu thất thoát, lãng phí. Đồng chí lưu ý, Ban cán sự Đảng Kiểm toán Nhà nước cần chú trọng hơn nữa công tác đào tạo.
Xây dựng đội ngũ kiểm toán công minh, chính trực, nghệ tinh, tâm sáng gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.